Từ rạng sáng nay, nhiều địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã có gió và mưa lớn.
Lượng mưa đo được tại huyện miền núi Nam Đông đạt trên 200 mm.
Gió to cũng đã làm đổ hàng nghìn cây xanh, nhiều ngôi nhà và chợ công trình văn hóa bị hư hỏng.
Bão đã khiến một người tử vong và 14 người bị thương.
Tại hai thôn 4 và thôn 11 xã Điền Hòa, huyện Phong Điền vào lúc 4 giờ sáng nay đã xảy ra lốc xoáy.
Làm sập và tốc mái 200 ngôi nhà.
Tính đến 6 giờ sáng nay thì toàn tỉnh đã tổ chức di rời gần 4.500 hộ dân ra khỏi khu vực sung yếu.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Thừa Thiên Huế đã họp khẩn triển khai lực lượng ứng trực.
Tại các địa bàn sung yếu, đồng thời tiếp tục kêu gọi nhân dân không được chủ quan.
Các hộ nuôi trồng thủy sản tuyệt đối không được ở lại trên các lồng bè.
Người dân không nên ra đường trước và trong thời điểm bão đổ bộ vào đất liền.